Ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh cung cấp.
Để điều tra bổ sung vụ án môi giới hối lộ để bảo kê xe quá tải qua trạm cảnh sát giao thông Suối Tre.
Tòa án Nhân dân yêu cầu Viện Kiểm sát điều tra bổ sung, làm rõ một số tình tiết quan trọng vụ nhóm cò.
Lấy tiền tỷ bảo kê xe quá tải qua trạm cảnh sát giao thông Suối Tre để giải quyết vụ án một cách toàn diện, đúng quy định pháp luật.
Thứ nhất, Tòa án Nhân dân tỉnh yêu cầu điều tra làm rõ việc ông Lê Ánh Dương, nguyên trưởng trạm Cảnh sát Giao thông Suối Tre, có phạm tội nhận hối lộ hay không.
Tòa xác định đây là mấu chốt quan trọng để giải quyết vụ án.
Trong đó, Tòa án Nhân dân đánh giá trong lời khai của ông Dương có nhiều điểm thiếu trung thực, mâu thuẫn với lời khai của một số bị can khác.
Thứ hai, tòa yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân điều tra cho đối chất giữa ông Dương và Trương Công Quang và Trần Quang Tân.
Để làm rõ các mâu thuẫn về số tiền nợ.

Kế đó, tòa cũng yêu cầu làm rõ số tiền bị can Nguyễn Văn Hậu, Đặng Văn Út nhận từ các chủ xe, tài xế là bao nhiêu và thu lợi bất chính bao nhiêu.
Tòa án nhân dân tỉnh cũng yêu cầu xử lý, kết luận dứt điểm, lấy lời khai đối chất và kết luận các trường hợp Nguyễn Đăng Khoa và Trương Công Quang.
Đưa tiền cho hai cán bộ cảnh sát giao thông thuộc tổ tuần tra đặc biệt.
Cuối cùng, tòa đề nghị xem xét lại tội danh truy tố đối với một số bị cáo.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai hoàn tất cáo trạng chuyển cho Tòa án Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố các bị can Trương Công Quang, Trần Quang Tân, Nguyễn Đăng Khoa, Đặng Văn Út, Trần Thị Diệu Hoa, Nguyễn Văn Hậu, Ngô Văn Đạm về tội môi giới hối lộ.
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân cũng đề nghị truy tố các bị can Hoàng Thị Việt Hà, Hoàng Hiệp, Hoàng Thanh Sĩ, Tạ Thị Thu Trà về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng bị can Lê Bảo Ngọc bị đề nghị truy tố cả hai tội danh trên.
Ngày 26 tháng 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất cáo trạng truy tố nhóm cò môi giới hối lộ, lấy tiền tỷ để bảo kê cho xe quá tải qua trạm cảnh sát giao thông Suối Tre, thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Đáng chú ý, trong nhóm này có bị can Trần Quang Tân, tài xế riêng của cựu trưởng trạm cảnh sát giao thông Suối Tre, cùng bị truy tố với Tân về tội môi giới hối lộ và các bị can Trương Công Quang, Nguyễn Đăng Khoa, Đặng Văn Út, Trần Thị Diệu Hoa, Nguyễn Văn Hậu, Ngô Văn Đạm, Lê Bảo Ngọc, Hoàng Thị Việt Hà, Hoàng Hiệp, Hoàng Thanh Sĩ, Tạ Thị Thu Trà bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai có trách nhiệm tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A, đoạn từ km số 1851+500, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đến km 1771, xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, giáp danh tỉnh Bình Thuận và quốc lộ 56, đoạn từ km số 01, xã Xuân Tân, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đến km số 17, xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, giáp danh tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ khoảng tháng 1 năm 2021 đến tháng 9 năm 2022, Trương Công Quang đã cấu kết cùng Nguyễn Văn Hậu, Đặng Văn Út, Ngô Văn Đạm, Trần Thị Diệu Hoa, Lê Bảo Ngọc thu tiền của các chủ xe lái xe vi phạm luật giao thông đường bộ, tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng, 2.216 lượt giao dịch chuyển khoản.
Nhóm đối tượng này thỏa thuận bảo kê, làm luật, đưa tiền cho Trần Quang Tân, hối lộ cảnh sát giao thông để bỏ qua, không kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính xe vi phạm.
Ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp Trần Quang Tân, Trương Công Quang, Đặng Văn Út, Nguyễn Văn Hậu để điều tra.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai mở rộng vụ án và xác định trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 9 năm 2022.
Cùng phương thức thủ đoạn tương tự, Nguyễn Đăng Khoa đã nhận tiền của nhiều đối tượng là chủ xe và lái xe, tổng số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng 9 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Đăng Khoa để điều tra.
Quá trình điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai còn xác định hai nhóm tội phạm có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người là chủ xe, lái xe.
Cụ thể, từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022, Lê Bảo Ngọc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Bảo Ngọc Transport cùng với Hoàng Thị Việt Hà dùng thủ đoạn hứa hẹn bảo kê cho người.
Và xe vi phạm luật giao thông, cam kết cảnh sát giao thông không sử dụng vi phạm hành chính với yêu cầu chủ xe, lái xe phải nộp tiền theo tháng để mua và gắn logo công ty Bảo Ngọc, chiếm đoạt tổng số tiền là 987 triệu đồng.
Từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022, Hoàng Hiệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ vận tải Bảo Trâm, cùng với Hoàng Thanh Sĩ và Tạ Thị Thu Trà dùng thủ đoạn hứa hẹn bảo kê cho người và xe vi phạm luật giao thông.
Cam kết cảnh sát giao thông không xử phạt vi phạm hành chính với yêu cầu chủ xe, lái xe phải nộp tiền theo tháng để mua và gắn logo công ty Bảo Trâm, chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 900 triệu đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, trong số các bị can bị truy tố về hành vi môi giới hối lộ thì bị can Trần Thị Diệu Hoa là nhân viên cây xăng dầu Lan Phượng năm 2016.
Đóng trên quốc lộ 1 thuộc xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, Đồng Nai. Tại cây xăng có kinh doanh hệ thống cân điện tử 100 tấn để cân xe, nên Hoa quen biết một số cán bộ cảnh sát giao thông của trạm Suối Tre.
Theo lời khai của bị can Hoa khai, đầu năm 2022, Trung tá Lê Ánh Dương, khi đó là trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông Suối Tre, đến đổ xăng, Trung tá Dương đã nói với Hoa.
Nếu có người điều khiển phương tiện giao thông nào muốn đi chung, hối lộ cho cảnh sát giao thông thì Hoa cứ nhận và có người của Dương sẽ đến lấy.
Nhân viên cây xăng Hoa đồng ý và được Dương cho số điện thoại của tài xế riêng là Trần Quang Tân. Sau đó Tân đến gặp Hoa theo chỉ đạo của Dương.
Thỏa thuận với Hoa là thu của chủ xe, lái xe số tiền 1,5 triệu đồng trên một xe trên một tháng, thu từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 10 hàng tháng.
Sau đó Tân sẽ lên lấy tiền và danh sách xe đã nộp. Do đó, từ tháng 2 năm 2022, nhân viên cây xăng Hoa hỏi một số tài xế lái xe ra vào trạm xăng dầu Lan Phượng 2016 là có muốn chung chi.
Bao luật cảnh sát giao thông.
Thì liên hệ Hòa. Sau đó, thông tin Hòa giúp Trung Chi bao luật đã được các lái xe truyền tin cho nhau biết.
Khi lái xe vào nộp tiền cho nhân viên cây xăng thì Hoa ghi biển số xe của họ vào giấy. Định kỳ ngày 10 mỗi tháng thì Tân sẽ đến gặp Hoa nhận tiền mặt và tờ giấy ghi biển số xe.
Theo đó, tháng ít nhất Hoa đã thu được 15 triệu đồng, tháng nhiều nhất là hơn 37 triệu đồng. Số tiền thu được Hoa đưa hết cho Tân và không được hưởng lợi ích gì.
Từ tháng 2 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022.
Hoa nhận tiền của các lái xe rồi đưa cho Tân hối lộ cảnh sát giao thông khoảng 150 triệu đồng, hối lộ cả tổ tuần tra đặc biệt.
Ngoài ra, Trần Thị Diệu Hoa biết Trương Công Quang có thể giúp các lái xe trung trì hối lộ tổ tuần tra đặc biệt thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Nên Hoa đặt vấn đề với Quang giúp đưa tiền hối lộ cho tổ tuần tra đặc biệt và được Quang đồng ý.
Mức thu là 2 triệu đồng trên một xe trên một tháng. Để tiện liên hệ, Quang cho Hoa số điện thoại để Hoa nhắn biển số xe cho Quang.
Sau đó cứ vài ngày Quang lại cho người qua gặp Hoa để lấy tiền chung chi.
Hoa đã thông báo lại cho các tài xế lái xe biết việc chung chi cho tổ đặc biệt và họ đồng ý.
Theo lời khai, Hoa đã nhận tiền khoảng 2 tháng với tổng cộng 70 triệu đồng và đã đưa hết cho người của Quang đến lấy tiền mặt.
Sau khi Trương Công Quang bị bắt thì Hoa đã xóa thông tin liên lạc với Quang, bị can Quang khai nhận.
Khi nhận được số tiền 70 triệu đồng từ Hoa thì Quang đã đưa cho một cán bộ cảnh sát giao thông thuộc tổ tuần tra đặc biệt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang xác minh người này.
Ngoài ra trong vụ án này, bị can Nguyễn Đăng Khoa nhận hơn 1,2 tỷ đồng từ các chủ doanh nghiệp vận tải, tài xế xe.
Số tiền này Khoa được hưởng 10%, hơn 120 triệu đồng.
Khoa khai có đưa cho một cán bộ cảnh sát giao thông thuộc tổ tuần tra đặc biệt khác 65 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang điều tra người mà Khoa khai.
Cáo trạng xác định bị can Tân lợi dụng lái xe riêng của Trung tá Lê Ánh Dương.
Nguyên trạm trưởng cảnh sát giao thông Suối Tre đã nhận tiền từ các chân rết Trương Công Quang, Nguyễn Đăng Khoa, Trần Thị Diệu Hoa.
Thưa quý vị, trước sự việc tài xế riêng của cựu trưởng trạm cảnh sát giao thông Suối Tre móc nối.
Làm cò nhận hối lộ, làm luật cho các xe tải qua trạm.
Nhiều người cũng không khỏi tò mò rằng liệu có hay không việc cựu trưởng trạm tiếp tay cùng vụ việc này.
Sáng 11 tháng 10, đại diện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam nhóm đối tượng.
Chuyên cò xe quá tải qua trạm cảnh sát giao thông Suối Tre, cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Năm đối tượng bị khởi tố bắt giam gồm Trần Quang Tân, Nguyễn Đăng Khoa, Trương Công Quang, Đặng Văn Út và Nguyễn Văn Hậu.
Đều ngụ tại thành phố Long Khánh và huyện Xuân Lộc.
Họ bị khởi tố về tội lợi dụng ảnh hưởng đến người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Trước đó, nhận được tin báo tố giác về tội phạm liên quan đến nhóm đối tượng có hành vi cò để cho các xe quá tải qua các trạm tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 mà không bị xử phạt.
Công an tỉnh Đồng Nai lập chuyên án đấu tranh.
Quá trình điều tra, công an đã thu thập các bằng chứng, tài liệu liên quan xác định.
Các đối tượng cấu kết với nhau để bao cho nhiều chuyến xe quá tải lưu thông chót lọt qua tuyến quốc lộ 1, đi qua các huyện Xuân Lộc, Thống Nhất, Trảng Bom và thành phố Long Khánh.
Theo xác minh, Khoa, Quang, Út và Hậu kết nối với các tài xế và nói xe quá tải muốn qua địa bàn được chót lọt phải đưa tiền cò.
Sau đó các đối tượng hưởng một phần, còn lại chuyển cho Trần Quang Tân để lo liệu.
Để xe quá tải đi qua địa bàn chót lọt, nhóm đối tượng tìm cách nắm lịch trình các tổ tuần tra để báo cho tài xế nhằm tránh bị kiểm tra, xử phạt và tìm cách can thiệp vào các tổ tuần tra.
Bên cạnh đó, các đối tượng tìm cách can thiệp vào các tổ tuần tra. Các đối tượng này đã thu lợi hàng tỷ đồng.
Thời gian gần đây, các đối tượng đã dùng nhiều chiêu thức tinh vi nhằm qua mặt đội cảnh sát giao thông.
Tuy nhiên, mọi hành động vi phạm đều sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhóm đối tượng có các xe quá tải ở Đồng Nai để tránh bị xử phạt hiện đã bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra rõ hơn về hành vi trái pháp luật này. Những thông tin mới về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật ở những chương trình tiếp theo. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.